Chiều tối ngày 14 tháng 6, ông Khuất Việt Hùng, Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã đến kiểm tra hiện trường vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại tỉnh Tây Ninh, thăm hỏi và chia buồn với gia đình các nạn nhân.
Đại diện lãnh đạo Ban An toàn Giao thông Quốc gia, Ban An toàn Giao thông tỉnh Tây Ninh, Cục Quản lý Đường bộ, Ủy ban Nhân dân huyện Trảng Bàng đã đến thăm hỏi, hỗ trợ gia đình các nạn nhân và chia sẻ với nỗi đau mất mát của các gia đình.